Phòng Hải quan tỉnh Sơn La phối hợp thu giữ tại bản Thống Nhất, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã khi bắt giữ hai đối tượng vận chuyển ma túy. Hai đối tượng là Phạm Văn Hữu sinh năm 1974, trú tại xã Triềng Khương, huyện Sông Mã và Sông A Cho sinh năm 1982, trú tại xã Mường Hung, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La. Tại cơ quan công an, Hữu và Cho khai nhận.
Đã liên kết móc nối với nhau mua số ma túy trên từ bên kia biên giới với giá gần 130 triệu đồng về để bán kiếm lời.
Đang trong quá trình giao dịch mua bán thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Hai đối tượng gồm Điền Đức Huy và Phùng Tấn Thành vừa bị công an quận 12 tp Hồ Chí Minh bắt giữ để điều tra về hành vi cướp giật tài sản.
Đây là hai nghi can cướp giật chiếc điện thoại iPhone 12 của một thanh niên quê.
Tỉnh Nghệ An trên đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12 khiến nạn nhân gặp tai nạn và tử vong.
Tối ngày 27 tháng 4, người dân phát hiện nam thanh niên trẻ tuổi hô cướp chạy xe máy biển số tỉnh Nghệ An.
Đuổi theo hai thanh niên khác với tốc độ cao theo hướng từ đường Trường Trinh về chợ Cầu.
Khi chạy đến trước số nhà 539A đường Nguyễn Văn Quá, phường Đông Hưng Thuận, quận 12, tp hcm.
Thanh niên này bị hai đối tượng ép sát.
Trong quá trình phản kháng, nam thanh niên ngã xuống đường và tử vong tại chỗ.
Tại hiện trường, xe máy của nạn nhân trượt dài một đoạn khoảng 15 mét rồi va trúng vào một xe ô tô chạy ngược chiều.
Thi thể của nạn nhân nằm cách xe máy khoảng chừng 15 mét.
Nhanh chóng vào cuộc điều tra, lực lượng công an đã bắt giữ được hai nghi phạm gây ra vụ cướp giật là Huy và Thành.
Chiều qua, lãnh đạo Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an, Ban Giám đốc Công an Thành phố Hồ Chí Minh cùng các đơn vị nghiệp vụ.
Đã đến thăm Trung tá Nguyễn Văn Trưởng, cán bộ phòng truy nã truy tìm, Cục Cảnh sát Hình sự đang điều trị tại Bệnh viện 30 tháng 4.
Đồng chí Trưởng bị thương trong quá trình truy bắt tội phạm manh động nhưng vẫn quyết tâm hoàn thành nhiệm vụ.
Hiện tại, Trung tá Nguyễn Văn Trưởng đang được điều trị theo dõi tại Bệnh viện 30 tháng 4 trước khi tiến hành phẫu thuật do bị gãy chân.
Trước đó vào chiều ngày 1 tháng 5, Trung tá Nguyễn Văn Trưởng và Đại úy Nguyễn Việt Dũng thuộc phòng truy nã truy tìm, Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an.
Tổ chức xác minh truy bắt đối tượng truy nã nguy hiểm là Vũ Hữu Tấn tại khu vực xã Tân Thới Nhì, huyện Hóc Môn.
Khi áp sát để khống chế thì đối tượng Tấn manh động tấn công, đạp ngã xe máy, khiến đồng chí Trưởng bị gãy gập cổ chân, đồng chí Dũng bị thương nhẹ.
Với tinh thần kiên quyết bắt giữ đối tượng, hai đồng chí đã áp sát khóa tay trái đối tượng vào còng số 8.
Tuy nhiên, đối tượng tiếp tục vùng vẫy, hô hoán nhóm đối tượng đang chơi đá gà gần đó ra cướp súng, dùng đá tấn công, mặc dù đồng chí Dũng đã bắn một viên đạn chỉ thiên để cảnh cáo.
Khi sự việc xảy ra thì bắt đối tượng ở bên bên này kênh, thì bên kia kênh thì có một rất là đông một cái số đối tượng tụ tập.
Bên kia kênh thì khi mà đối tượng kêu gọi anh em bạn bè của đối tượng ở bên kia kênh qua để hỗ trợ để chống đối lại.
Thì bằng sự quyết tâm là chúng tôi cũng dùng mọi biện pháp là vừa vận động để những cái thanh niên biết việc hoặc là để hạn chế lại những cái hành vi manh động của những đối tượng quá khích đã cầm đá ném lại lực lượng để là tính mục đích là muốn giải vây cho đối tượng.
Được sự hỗ trợ kịp thời của công an xã Tân Thới Nhì, huyện Hóc Môn, nhóm đối tượng trên đã giải tán. Đối tượng truy nã Vũ Hữu Tấn đã bị bắt giữ.
Trong buổi thăm hỏi, đoàn đã động viên đồng chí Trưởng và gia đình, chúc đồng chí.
Trưởng nhanh chóng bình phục, trở về đơn vị công tác. Đồng thời, Trung tướng Trần Ngọc Hà, Cục trưởng Cục Cảnh sát Hình sự cũng chia sẻ.
Trong dịp cao điểm lễ 30 tháng 4 1 tháng 5, cán bộ chiến sĩ Cục Cảnh sát Hình sự nói riêng và lực lượng công an cả nước nói chung đã trực 100% quân số để bảo đảm an ninh trật tự, ngăn ngừa, đấu tranh với tội phạm, lập nhiều chiến công xuất sắc.

Tiếp tục xác minh làm rõ. Vào sáng nay, Công an tỉnh Quảng Ninh tổ chức xuất quân thực hiện các phương án bảo đảm an ninh trật tự, bảo vệ Đại hội Thể thao Đông Nam Á lần thứ 31 SEA Games 31 với sự tham gia của hơn 300 cán bộ chiến sĩ các đơn vị nghiệp vụ và công an một số địa phương. Để đảm bảo an ninh trật tự an toàn cho SEA Games

Tỉnh Lạng Sơn. Và đối tượng Vi Văn Sô, sinh năm 1980, hộ khẩu thường trú tại thôn Cốc Nam, xã Tân Mỹ, huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn. Cũng phạm tội tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép hoặc chiếm đoạt chất ma túy và phải nhận quyết định truy nã của Công an thành phố Lạng Sơn, tỉnh Lạng Sơn là đối tượng Hoàng Văn Tràng, sinh năm 1986, hộ khẩu thường trú tại thôn Nà Pàn, xã Vân Mộng, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.

Để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị, tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.